Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày hanh khô, từ đêm qua ở Tây Nguyên bắt đầu xuất hiện những cơn mưa trái mùa. Đến sáng nay.
Mưa đồng loạt xảy ra ở Con Tum, Gia Lai và Đắk Lắk. Trong đêm nay, mưa rông trái mùa tiếp tục xuất hiện ở Tây Nguyên, thậm chí còn mở rộng xuống cả khu vực miền Đông Nam Bộ.
Là bởi một rãnh mây từ phía nam đang có xu hướng nâng trục lên phía bắc.
Kết hợp thêm với đới gió đông thổi ẩm từ biển vào.
Trong đó, khu vực Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng và các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ.
Là nơi chịu sự tương tác giữa rãnh thấp và gió đông diễn ra mạnh mẽ nhất.
Vì thế sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Những cơn mưa rông trái mùa có thể sẽ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh, vì thế người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Do có mây tăng cộng mưa xuất hiện về chiều tối và đêm.
Vì thế nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ giảm nhẹ còn 28 ba mươi độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng hạ xuống còn 30 ba mươi ba độ.
Rãnh thấp và gió đông cũng tác động đến các tỉnh miền Trung.
Phần từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận.
Khiến khu vực này trời chuyển mây nhiều hơn.
Trong đêm nay và chiều tối mai cũng có mưa rào và rông nhẹ.
Nền nhiệt giữ ở mức thấp từ 28 cho đến 34 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Ít chịu tác động của gió đông và không chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Vì thế xu hướng thời tiết trong đêm nay và ngày mai sẽ là ít mưa.
Có nắng về chiều và nhiệt độ có xu hướng tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Lên ngưỡng là 28 cho đến 30 độ.
Ngược lên các tỉnh miền Bắc.
Xu hướng thời tiết có sự phân hóa giữa hai phần.
Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu và biến tính.
Với đới gió đông nam ẩm đặc trưng.
Vì thế trong đêm nay và sáng ngày mai.
Trời tiếp tục có mây nhiều, sương mù nhẹ ở nhiều nơi.
Nhưng hiện tượng sương mù và mây nhiều này sẽ không kéo dài lâu.
Vì sau 9 giờ sáng trời có nắng và nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức là 27 28 độ.
Trong khi đó, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của đới gió đông nam ẩm.
Nên trời nắng sớm hơn.
Nhiệt độ vì thế cũng nhỉnh hơn với các tỉnh phía đông từ 2 đến 3 độ.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía Tây sẽ từ 28 cho đến 30 độ.
Tại Mường La, Lai Châu và Hòa Bình, nhiệt độ còn có thể cao tới là 30 cho đến 31 độ.
Trên biển, dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu và thành phần gió đông nam ẩm.
Tiếp tục làm cho hiện tượng sương mù dày xuất hiện ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Gây nguy hiểm cho các hoạt động giao thông đường thủy.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ là 23 28 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 27 cho đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.